Nam hoạt động không mạnh, tại Nam Bộ và Tây Nguyên lúc này đều đã có nắng với tiết trời nắng sớm lại cộng thêm cường độ nắng khá mạnh.
Vì thế mà trong ngày hôm nay nền nhiệt ở các tỉnh Tây Nguyên vẫn duy trì ngưỡng cao trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Còn đối với các tỉnh thành khu vực Nam Bộ, nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 35 đến 36 độ và nắng nóng vẫn xuất hiện trên diện rộng.
Tuy nhiên, dự báo từ chiều và tối mai mùng 8 tháng 5, gió mùa Tây Nam sẽ hoạt động mạnh hơn.
Nên khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ có mưa rào và rông trên diện rộng trở lại.
Đây có thể sẽ là những cơn mưa bắt đầu mùa mưa ở Nam Bộ và Tây Nguyên.
Trên biển, hầu khắp các vùng biển nước ta thời tiết tốt, trời không mưa, nắng giáo.
Đối với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió vẫn duy trì hướng Nam Đông Nam với cường độ yếu ở mức cấp 3.
Trong khi đó, khu vực huyện đảo Trường Sa gió hướng Tây Nam với cường độ từ cấp 4 đến cấp năm.
Mưa rông ở hai huyện đảo này chỉ xuất hiện một vài nơi nên tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.